Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản thực hiện nghị quyết 04 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Về việc phê duyệt chủ trương đầu tư, điều chỉnh chủ trương đầu tư những dự án sử dụng vốn đầu tư công.
Trung hạn 5 năm giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao cho Sở Kế hoạch và Đầu tư làm đầu mối.
Hướng dẫn các chủ đầu tư và sở chuyên ngành triển khai các dự án theo trình tự.
Thủ tục pháp luật, đôn đốc triển khai thực hiện nghị quyết, tổng hợp kết quả thực hiện.
Có yêu cầu cụ thể về tiến độ và thời gian báo cáo.
Trước đó, tại kỳ họp thứ 8, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt chủ trương đầu tư 23 dự án nhóm B.
Với tổng mức đầu tư dự kiến hơn 5.941 tỷ đồng.
Nghị quyết cũng điều chỉnh chủ trương đầu tư đối với hai dự án nhóm B trung hạn 5 năm.
Tổng mức đầu tư hơn 915 tỷ đồng.